Mỹ sẽ cung cấp bổ sung viện trợ quân sự cho Ukraine trị giá 400 triệu đô la Mỹ.
Đây là gói viện trợ thứ 33 của Mỹ dành cho Ukraine kể từ tháng 8 năm 2021.
Đợt bổ sung viện trợ quân sự cho Ukraine bao gồm nhiều đạn dược cho hệ thống tên lửa pháo binh cơ động đa nòng và xe bọc thép Bắc Cầu.
Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết đây là lần đầu tiên Mỹ quyết định cung cấp cho Ukraine những phương tiện vận tải.
Có thể giúp xe tăng và các phương tiện chiến đấu khác vượt sông và các chướng ngại trên nước.
Số liệu của Lầu Năm Góc cho biết kể từ khi bùng phát xung đột.
Mỹ đã cam kết khoảng 32,2 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ quân sự cho Ukraine.
Chính quyền của Tổng thống Mỹ thông báo viện trợ bổ sung nói trên sau chuyến thăm bất ngờ của ông Biden tới Kiev hồi cuối tháng 2.
Và tái khẳng định cam kết ủng hộ Ukraine.